Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ đuối nước thương tâm.
Khiến nam sinh lớp 8 tử vong dưới hồ Suối Giai.
Nạn nhân là em Phạm Văn Hiếu, 14 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, học sinh lớp 8, trường trung học cơ sở Tân Phú.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 16 tháng 8, Hiếu xin phép gia đình lấy xe đạp đi chơi.
Đến chiều muộn không thấy về, gia đình lo lắng tổ chức đi tìm.
Khi ra đến đập Bà Mụ thuộc khu phố Tân Liên, thị trấn Tân Phú thì phát hiện chiếc xe đạp và đôi dép của Hiếu ở trên bờ.
Khi tìm đến khu vực giáp danh giữa đập Bà Mụ và hồ Suối Giai thuộc địa phận hồ Suối Giai, khu phố Tân Liên, thị trấn Tân Phú.
Thì phát hiện thi thể của Hiếu. Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.